Nắng nóng ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người dân, nhất là người phải lao động ngoài trời, người già và trẻ nhỏ.
Do vậy, người dân cần thực hiện tốt các khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn trong việc bảo vệ sức khỏe cho chính bản thân mình và người thân.
Chủ động đối phó các bệnh do nắng nóng là bài viết được nhiều bạn đọc quan tâm đăng trên báo Nhân dân.
Các bác sĩ cảnh báo trong những ngày nắng nóng thì say nắng là căn bệnh nghiêm trọng nhất.
Có thể dẫn đến chết người hoặc làm tàn phế vĩnh viễn nếu không được điều trị, cấp cứu kịp thời.
Để phòng ngừa say nắng, những người làm việc ngoài nắng nóng lâu phải trang bị phương tiện bảo hộ tốt.
Khi nhiệt độ lên cao, nắng nóng gay gắt ở giờ cao điểm từ 11 đến 15 giờ nên hạn chế hoạt động ngoài trời.
Bởi tất cả các hoạt động tập thể dục, lao động vất vả dưới trời nắng nóng như hiện nay rất nguy hiểm.
Có thể gây nên tình trạng sốc nhiệt, trụy mạch, tổn thương não.
Riêng với trẻ nhỏ, bệnh chủ yếu liên quan nắng nóng là mất nước do trẻ vẫn chạy nhảy, chơi đùa tăng sinh nhiệt.
Lại kèm theo tình trạng mải chơi, chạy ra chạy vào trời nắng, không uống nước nên dễ vã mồ hôi.
Do vậy, trong những ngày nắng nóng, người dân cần uống nhiều nước, nhất là những người lao động ngoài trời.
Mất nước nhiều nên uống bổ sung nước chanh hoặc nước pha muối loãng, nước pha orezon, nước dừa, nước lọc.
Tuy nhiên, hãy uống nước đúng cách, chủ động uống kể cả khi không thấy khát để đảm bảo cơ thể đủ nước.
Còn trên trang nhất và trang 2 báo Lao động hôm nay có bài viết Nắng nóng tiếp tục hoành hành, nóng như hóa đơn tiền điện.
Những ngày qua, thủ đô Hà Nội và các tỉnh phía Bắc, miền Trung đang phải trải qua đợt nắng nóng kinh hoàng.
Với nền nhiệt ngoài trời có thời điểm lên tới 40 độ C.
Nắng nóng làm đảo lộn sinh hoạt của người dân, gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cùng với đó, câu chuyện nóng hóa đơn tiền điện cũng khiến nhiều người phát sốt.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng trang 6 có bài viết Nỗ lực chống khô hạn ở miền Trung.
Nắng nóng vượt ngưỡng 40 độ kèm gió phơn hoạt động mạnh kéo dài từ đầu tháng 7.
Càng khiến khô hạn ở miền Trung thêm khốc liệt.
Các sông suối ở khu vực này dần cạn, các vùng hạ lưu nước mặn thâm nhập ngày một sâu.
Để đảm bảo nước tưới vụ hè thu, ngành nông nghiệp các tỉnh thành.
Đang nỗ lực triển khai hàng loạt biện pháp chống hạn cho cây trồng, gia súc.
Việc triển khai kế hoạch số 29 KHUBND ngày 25 tháng 1 năm 2018 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo phải hoàn thành trước ngày 17 tháng 10 năm 2018.
Trong giai đoạn nước rút này, các ngành địa phương đang tập trung mọi nguồn lực.
Để có thể hoàn thành mục tiêu xóa nhà ở xuống cấp cho hộ nghèo.
Nỗ lực xóa nhà ở xuống cấp cho hộ nghèo là bài viết được đăng trên trang 5 báo Hà Nội Mới.
Thành phố Hà Nội hiện có 4.341 hộ nghèo có nhà ở bị xuống cấp, cần được xây mới, sửa chữa.
Tăng 295 nhà so với dự kiến.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt, linh hoạt của các cấp các ngành, sự chung tay đóng góp của cộng đồng.
Đến nay đa số hộ nghèo đã nhận.
Được kinh phí hỗ trợ để xây dựng, sửa chữa nhà ở.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết, nguồn ngân sách hơn 108 tỷ đồng.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố ủy thác qua chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đã được phân bổ cho 15 huyện, thị xã có hộ nghèo cần hỗ trợ về nhà ở đúng kế hoạch, tiến độ.
Theo đó, 100% số hộ thuộc diện được hỗ trợ có thể vay vốn không phải trả lãi.
Với số tiền là 25 triệu đồng một hộ trong thời hạn 15 năm để xây dựng hoặc sửa chữa nhà ở.
Trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Đất quốc phòng sân bay, ai bán ai mua, dự án nhà ở quân nhân chỉ là cái tên.
Bài viết là cuộc trò chuyện trao đổi giữa phóng viên với ông Nguyễn Văn Hòa.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư CTK Group Holding.
Đơn vị là chủ đầu tư của nhiều dự án từ đất quốc phòng do Quân chủng Phòng không Không quân quản lý.
Chung quanh dự án nhà ở của quân nhân. Mời quý vị và các bạn đón xem.
Cũng trên báo Lao động trang nhất và trang 4 có bài.
Vĩnh Phúc bất thường công ty cấp sổ tiết kiệm, giao dịch như ngân hàng.
Một công ty trách nhiệm hữu hạn ở thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc phát hành sổ tiết kiệm trái quy định.
Thu hàng chục tỷ đồng của người dân sau đó không trả lại.
Vậy nhưng Công an tỉnh Vĩnh Phúc lại đưa ra kết luận đây chỉ là tranh chấp dân sự, không khởi tố hình sự.
Cho rằng kết luận này không đúng bản chất sự việc.
Người dân tiếp tục gửi đơn tố cáo sự việc đến nhiều cơ quan chức năng khác.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.